Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cho rằng, hệ sinh thái khởi nghiệp trong nước đang tồn tại nhiều rào cản.
Và kém sức cạnh tranh so với các nước trong khu vực.
Nguyên nhân dẫn đến việc từ môi trường kinh doanh chưa thực sự thuận lợi.
Rồi quy định về điều kiện kinh doanh cũng chưa phù hợp và thiếu hỗ trợ về cơ sở vật chất cũng như về tài chính.
Chưa có hành lang pháp lý cho các sản phẩm mới.
Chính vì vậy, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu các bộ ngành và địa phương.
Cần phải tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp khởi nghiệp để phát huy được năng lực.
Bộ Tài chính sẽ chủ trì xây dựng đề án thành lập sàn giao dịch vốn cho doanh nghiệp khởi nghiệp và hướng dẫn hạch toán kế toán.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư được giao đề xuất sửa đổi luật đầu tư theo hướng giúp nhà đầu tư nước ngoài.
Thuận lợi trong việc thành lập, góp vốn, mua cổ phần của quỹ đầu tư khởi nghiệp tại Việt Nam.
Thủ tướng cũng yêu cầu xây dựng thể chế cho các ngành, lĩnh vực kinh doanh trên nền tảng công nghệ mới.
Đã xuất hiện hoặc tiềm năng xuất hiện.
Đối với các ngành tiềm năng nhưng mức độ ảnh hưởng lớn đến nền kinh tế như tài chính hay ngân hàng.
Thủ tướng cũng yêu cầu xây dựng cơ chế quản lý thử nghiệm cho doanh nghiệp có thể phát triển và thí điểm sản phẩm mới.
Theo đánh giá của các tổ chức quốc tế, Việt Nam hiện đang nằm trong nhóm 3 hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo lớn nhất ASEAN.